Quảng Trị là một trong những tỉnh đang ở giai đoạn cao điểm cuộc chiến với dịch COVID-19.
Lực lượng chức năng tuyến đầu chống dịch phải tăng cường làm việc cả ngày lẫn đêm với tinh thần quyết liệt nhất.
Nên họ hiếm khi có được bữa ăn giấc ngủ trọn vẹn.
Chia sẻ với những khó khăn thiếu thốn đó, nhiều cá nhân tập thể tại tỉnh Quảng Trị.
Đã tiếp sức cho cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ bằng những hành động việc làm ý nghĩa.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Các thành viên của Chi hội Phụ nữ khu phố 1, phường Đông Giang.
Đang cùng nhau chuẩn bị những suất cơm gửi đến các chốt gác tại thành phố Đông Hà.
Kể từ khi thành phố thành lập các điểm phong tỏa, chị em đã bắt tay ngay vào công việc tình nguyện này.
Để đảm bảo được 4 bữa ăn mỗi ngày.
Các thành viên của hội phụ nữ bắt đầu làm việc từ 4 giờ sáng và kết thúc công việc lúc 10 giờ đêm.

Hay tấm chăn được nhân dân gửi đến đã tiếp thêm động lực cho cán bộ, chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ nơi tuyến đầu chống dịch, giúp họ vơi bớt nỗi nhớ nhà.
Vì mục tiêu chung là sớm đẩy lùi dịch bệnh. Trước hết là phải nói lời cảm ơn chân thành.
Là những người đã mang những suất cơm mà khiến cho chúng tôi là cảm thấy rất là ấm lòng để mà trong cái quá trình mà mình làm việc.

Là với cái sự chân thành của họ nên chúng tôi ăn cơm ở đây cũng cảm thấy rất là ấm áp, rất là vui vẻ và khiến cho mình luôn luôn có động lực để cảm thấy là cái trách nhiệm mà hoàn thành nhiệm vụ của mình là việc đương nhiên phải làm, bởi vì sự hy sinh, sự giúp đỡ của bà con còn lớn hơn cái công lao mà chúng tôi đã làm ở đây.
Cuộc chiến với dịch bệnh covid mười chín ngày càng khó khăn, phức tạp, đòi hỏi sự đồng lòng, đồng sức của nhân dân cả nước.
Trong cuộc chiến này, vượt lên khó khăn, những câu chuyện về sự sẻ chia của đồng bào.
Lại trở nên cao đẹp hơn bao giờ hết.
Tiếp thêm động lực cho các lực lượng đang làm nhiệm vụ ở tuyến đầu phòng chống dịch.
Thắt chặt thêm tình cảm quân dân keo sơn gắn bó.